Thông tin từ bác sĩ Nguyễn Minh Tiến, Phó Giám đốc Bệnh viện Nhi đồng Tp Hcm cho biết.
Tại đây vừa tiếp nhận và kịp thời cứu chữa cho một trường hợp trẻ mắc Covid-19 với nhiều diễn biến nguy hiểm đe dọa tính mạng.
Theo đó, mắc Covid-19 diễn tiến nặng, nhưng cậu bé 13 tuổi đã vượt qua tình trạng nhiễm trùng huyết, sốc tim.
Tuy nhiên, sau khi có kết quả âm tính, bệnh nhi lại rơi vào hội chứng viêm đa hệ thống, bị tổn thương não hiếm gặp.
Trước đó, bé trai TGH, 13 tuổi ngụ tại Trà Vinh, có biểu hiện sốt nhẹ, ho, đau họng trong 4 ngày đầu.
Sang ngày thứ năm và ngày thứ sáu trẻ sốt cao, mệt mỏi, ăn uống kém.
Gia đình đã chuyển trẻ đến bệnh viện địa phương trong tình trạng sốc, lừ đừ, xét nghiệm test nhanh SARS-CoV-2 dương tính.
Bệnh nhi đã được chuyển đến Bệnh viện Nhi đồng thành phố để điều trị.
Tại đây các bác sĩ chẩn đoán trẻ bị sốc nhiễm trùng, nhiễm trùng huyết, viêm phổi nặng, kèm tổn thương gan do Covid-19 ngày thứ sáu.
Bác sĩ Minh Tiến cho biết, bệnh nhi đã được hỗ trợ hô hấp, kháng viêm, kháng virus, kháng sinh, kháng đông, bù bicarbonate, điều chỉnh điện giải.
Sau gần 2 tuần, tình trạng sức khỏe của trẻ từng bước bình phục, các chỉ số viêm cải thiện, xét nghiệm PCR SARS-CoV-2 cho kết quả âm tính.
Tuy nhiên đến tuần thứ ba, bệnh nhi bất ngờ bị sốt lại.
Theo các biểu hiện đỏ mắt, đỏ da, rối loạn phối hợp vận động, đi lại loạng choạng, than nhức đầu.
Các bác sĩ đã tiến hành xét nghiệm thì phát hiện phản ứng viêm trong máu bệnh nhi tăng cao.
Kết quả MRI não ghi nhận tổn thương đồi thị hai bên, tổn thương chất trắng của tiểu não.
Trẻ được chẩn đoán mắc hội chứng viêm đa hệ thống, tổn thương não, được điều trị kháng viêm liều cao, kháng đông phòng ngừa tắc mạch.
Kết quả sau thêm một tuần điều trị, trẻ hết sốt, hết đỏ da, tỉnh táo, ăn uống khá, xét nghiệm phản ứng viêm về bình thường.
Theo bác sĩ Minh Tiến, đây là trường hợp trẻ mắc Covid-19 có tổn thương gan nặng.
Và sau đó lại xuất hiện thêm hội chứng viêm đa hệ thống, bị tổn thương não và có biểu hiện tổn thương thần kinh hiếm gặp.
Để tránh nguy cơ mắc bệnh và diễn tiến nặng dẫn tới tình trạng trên.
Bác sĩ khuyến cáo chích vaccine ngừa Covid-19 là giải pháp hiệu quả để bảo vệ trẻ.